Và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ 4 tàu cá chìm trên biển Quảng Bình, nhận được tin báo, ngư dân Nguyễn Xuân Đức ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình đã lập tức bỏ ngang việc đánh bắt hải sản để chạy đến hỗ trợ ứng cứu.
Chở hy vọng của ông Đức cũng suýt gặp nạn trước trận lốc xoáy kinh hoàng. Sáng ngày 7 tháng 5, lúc con tàu của ông Nguyễn Xuân Đức chở ba ngư dân gặp nạn cập đất liền, nhiều người thân vỡ òa vì hạnh phúc.
Nhưng vẫn còn những ngư dân khác đang lênh đênh đâu đó ngoài đại dương.
Với người dân làng chài Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình, giờ đây mỗi chuyến tàu trở về, họ lại mong ngóng những chuyến tàu đó chở tia hy vọng về người thân của mình.
Đáp đến, ông Đức vẫn còn thẫn thờ vì những gì trải qua trên đầu con sóng ngọn gió.
Ông Đức nhớ lại, khi hay tin tàu cá của người thân đồng nghiệp gặp nạn, ông đã bỏ ngang công việc đánh bắt hải sản, tức tốc di chuyển tàu đến tọa độ nhận được để hỗ trợ tìm kiếm con tàu gặp nạn.
Vào thời điểm di chuyển đó, tàu của ông Đức cũng gặp phải lốc xoáy.
Trận cuồng phong đánh vào con thuyền, ông cùng những thuyền viên phải neo chắn, bám trụ gần 12 tiếng đồng hồ mới vượt qua cửa tử.
May mắn, con thuyền của ông chỉ bị thiệt hại nhẹ.
Ông Đức kể, khoảng 4 giờ chiều ngày 2 tháng 5, ông nghe thông tin tàu của anh vợ bị lốc xoáy đánh chìm.
Ông lập tức điều khiển tàu chạy ra hiện trường, nhưng tàu của ông cũng gặp một trận lốc xoáy.
Phải trụ hơn 12 tiếng để trận rông đi qua mới tiếp tục di chuyển, khi đến nơi đã là sáng ngày 3 tháng 5.
Trong sâu thẳm tâm can, ông Đức chỉ suy nghĩ làm thế nào để cứu vớt được người dân bị nạn càng sớm càng tốt.
Việc đánh bắt giờ không còn quan trọng.
Ông Đức cho biết thêm, những người bị nạn không chỉ là người thân.
Họ hàng mà còn là những người bạn thuyền bao năm hỗ trợ vượt qua gian khó trên biển.
Đó là anh em, là đồng nghiệp nên ông không chần chừ chạy đến tìm người bị nạn.
Những giọt nước mắt hạnh phúc lẫn ướt đẫm trên gò má của những người mẹ, người vợ ngày đêm mong ngóng đã được giải tỏa.
Khi ông Đức chở ba ngư dân gồm Lê Văn Chiến 40 tuổi, chủ tàu QB 98768 TS.
Nguyễn Văn Sơn, 33 tuổi, ngư dân tàu QB 98768 TS cùng ở phường Quảng Phúc.
Và Hoàng Văn Nhung, ngư dân tàu QB 92699 TS ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch về đến đất liền.
Hiện những ngư dân mất tích còn lại vẫn đang được tìm kiếm.
Ông Đoàn Ngọc Lâm, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Bình cũng đến thăm hỏi, động viên gia đình có ngư dân tử vong mất tích.
Cùng những người được đưa trở về an toàn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã huy động 9 tàu cá của ngư dân phối hợp tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Việc tìm kiếm đang gặp nhiều khó khăn vì chưa xác định được vị trí chính xác tàu gặp nạn.
Ông Lâm yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng phối hợp với các ngành đơn vị liên quan để kịp thời có những đề xuất, kiến nghị.
Lên cơ quan cấp trên hỗ trợ trong công tác tìm kiếm, cùng đó tiếp tục triển khai các phương án mở rộng khu vực tìm kiếm tàu gặp nạn.
Theo Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, vụ 4 tàu gặp nạn trên biển có một tàu của ngư dân xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Hai tàu của ngư dân xã Quảng Phúc và một tàu của ngư dân xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Ngư dân gặp nạn đã tìm được 14 người, 10 thuyền viên mất tích. Trong số 14 người tìm được, có một nạn nhân đã tử vong.
Đáp bờ sau trận cuồng phong trên biển Quảng Bình, các ngư dân may mắn được cứu sống đã trở về an toàn.
Thoát khỏi cánh cửa tử thần, nhưng với họ giây phút gặp rông lốc vẫn là nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Bà Nguyễn Thị Bình, mẹ ngư dân Lê Văn Chiến, chủ tàu QB.
Ts, chú phường Quảng Phúc tâm sự, nghe tin báo con được cứu và đang trở về.
Bà mừng lắm nhưng thấp thỏm cả đêm không ngủ được, chỉ mong trời sáng để chạy ra cảng đón con mới yên tâm.
Bà Bình cho biết thêm, con trai may mắn sống sót, chỉ mong các ngư dân khác cũng sẽ trở về an toàn.
Nhớ lại giây phút gặp rông lốc kinh hoàng, ngư dân Lê Văn Chiến kể.
Khi đang đánh bắt, tàu cá đi vào vùng biển thời tiết xấu, mưa lớn kèm lốc xoáy.
Thậm chí tạo nên cột nước khổng lồ trên biển.
Trong chốc lát, chiếc tàu đánh cá nhỏ bị sóng lớn đánh chìm.
Ông Chiến và ngư dân trên tàu mỗi người giạt một hướng.
May mắn ông Chiến bám được một thùng nước, cứ thế trôi giạt suốt 24 tiếng đồng hồ trên biển.
Trước khi được một tàu cá phát hiện, cứu vớt.
Ông Chiến nhớ lại, lốc xoáy kèm gió rất mạnh, mấy chục năm đi biển.
Chưa bao giờ thấy cột nước xoáy cao như thế, trôi giạt trên biển cả ngày trời, vừa đói vừa khát.
Ông cứ nghĩ bản thân không thể trở về được nữa.
Cùng với ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, chú phường Quảng Phúc là người duy nhất trên tàu cá QB 98614 TS đã trở về.
Bốn người còn lại chưa rõ tung tích.
Trước khi được cứu và đưa về bờ, ông Hà đã phải trải qua thời gian 3 ngày ôm phao lênh đênh trên biển.
Sức khỏe của ông Hà hiện khá yếu, được gia đình đưa đến cơ sở y tế để điều trị, cấp cứu hồi sức.
Gặp nạn trên biển, Hoàng Đăng Dung, 28 tuổi, quê ở xã Đức Trạch.
huyện Bố Trạch, được một tàu cá cứu sống đưa về bờ.
Dung đi biển cùng tàu với Nguyễn Trung Bảo.
Về đến bờ, gương mặt của Dung phờ phạc, cơ thể ốm yếu, lại bị từng cơn sóng ngoài khơi quăng quật.
Dung gần như kiệt sức khi bước lên bờ.
Dung được cán bộ quân y, bộ đội biên phòng Cảng Danh chăm sóc y tế, giúp hồi phục thể lực.
Hiện tại Dung chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại những giây phút sinh tử trong cơn lốc xoáy.
Lúc gió to nổi lên, Dung và Bảo chưa kịp mặc áo phao.
Đi ra đầu mũi tàu để thả neo cố định tàu.
Neo chưa kịp thả thì cả con tàu bị lật.
Phía sau có người hét to, gọi hai đứa nhanh chóng mặc áo phao vào.
Thế nhưng không kịp nữa rồi.
Dung và Bảo hai đứa văng ra hai hướng rồi bị sóng gió đánh mạnh ra xa.
Trái ngược với cảm xúc của các gia đình có ngư dân trở về an toàn.
Nhân thân của 10 thuyền viên đang mất tích vẫn trông ngóng từng giờ từng phút, mong có một phép màu.
Len lỏi trong đám đông, ông Nguyễn Văn Lương, 47 tuổi.
Ở tổ dân phố Xuân Lộc, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn tìm gặp người vừa trở về hỏi thăm tin tức đứa con trai của mình.
Con trai của ông chính là Nguyễn Trung Bảo, vừa tròn 18 tuổi, đi trên tàu cá QB 92699 TS.
Do ông Nguyễn Đức Trung, chú tại xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng.
Ông Lương kể, vừa học hết cấp 2 thì bảo nghỉ học, nối nghiệp của cha và người ông đi biển mưu sinh được 4 năm nay.
Ngày 28 tháng 4 vừa qua, gia đình nhận thông tin.
Tàu cá mà Bảo theo làm gặp lốc xoáy trên biển.
Ông Lương bảo nghề đi biển đầy rủi ro, nghe tin dữ báo về.
Mấy ngày nay, gia đình không ai ăn ngủ, thao thức ngóng đợi tin con.
Sáng ngày 7 tháng 5, có người đi cùng thuyền với cháu Bảo trở về.
Ông Lương vội chạy đến để hỏi thăm, chỉ mong có phép màu nào đó đưa con ông trở về bình an.
Ông Lương ngậm ngùi nói, gia đình chỉ mong con trai nếu được tìm thấy còn sống trở về thì thật tốt.
Còn rủi ro mà con thiệt mạng thì cũng mong tìm thấy để đưa về.
Gia đình có được mấy đứa con hiếm hoi, mất đi thì rất đau xót.
Mấy ngày nay bỏ bê mọi việc, ở nhà ngóng tin con.
Trong căn nhà cấp 4 bên bờ biển, chị Nguyễn Thị Thủy.
Chú thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, chồng ngư dân Phan Thanh Hùng.
Chủ tàu QB 98614 TS cứ đứng ngồi không yên.
Suốt nhiều ngày qua, chị Thủy ngóng tin chồng đến mất ăn mất ngủ.
Khi có tin một số ngư dân được cứu sống, niềm hy vọng lóe lên với chị Thủy.
Nhưng rồi lại hụt hẫng khi những người được cứu sống và trở về.
Chưa có tên chồng.
Vợ chồng chị Thủy có hai con trai đang đi lao động ở nước ngoài.
Chồng làm nghề biển nên chị Thủy thường ở nhà một mình.
Và ngày 28 tháng 4, anh Hùng cùng bốn người khác lên tàu ra khơi.
Đến đêm ngày 3 tháng 5, không may gặp rông lốc và mất liên lạc cho đến nay.
Một người thân của ngư dân Hùng nói, từ khi chính quyền địa phương.
Thông báo tàu cá của Hùng gặp nạn, anh em trong nhà đều bủn rủn hết tay chân.
Sáng ngày 7 tháng 5, có một thuyền viên trên tàu của Hùng.
Trở về an toàn, hy vọng rằng những người còn lại đều bình an.
Hiện những nạn nhân mất tích trong vụ chìm tàu cá trên biển Quảng Bình.
Vẫn đang được lực lượng chức năng hỗ trợ tìm kiếm.
Trên bờ, người thân của họ vẫn ngày đêm ngóng trông tin tức.
Chồng, cha, con em trở về an toàn, đoàn tụ cùng với gia đình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.